Đại sứ quán Việt Nam tại các nước như Vương quốc Anh, Vương quốc Bỉ và Australia cũng tổ chức lễ viếng và ghi sổ tang tưởng nhớ Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trong hai ngày 26 và 27 tháng 9, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Anh đã treo cờ rủ, tổ chức lễ viếng và mở sổ tang tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đến viếng và chia buồn với Việt Nam tại Đại sứ quán có nghị sĩ Quốc hội, phái viên thương mại của Thủ tướng Anh phụ trách Việt Nam, đại diện Bộ Ngoại giao Anh cùng đại sứ nhiều nước ASEAN và rất nhiều cơ quan đại diện ngoại giao của các nước đóng tại Anh.
Các đoàn đều bày tỏ sự thương tiếc trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng thời đánh giá cao sự đóng góp của Chủ tịch nước đối với việc củng cố, mở rộng quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam với các nước.
Trong ngày 26 tháng 9, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ đã đón đại diện của Bộ Ngoại giao Bỉ, sứ quán các nước Algeria, Sudan, Lào, Campuchia, Australia, Philippines cùng đông đảo bạn bè quốc tế tại Bruxelles tới trụ sở Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ để viếng và ghi sổ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đại diện các đoàn đã bày tỏ vô cùng thương tiếc Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Một nhà lãnh đạo mẫu mực, tâm huyết đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Lễ viếng và ghi sổ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại Vương quốc Bỉ diễn ra đến hết ngày 27 tháng 9.
Sáng ngày 26 tháng 9, Đại sứ quán Việt Nam tại Australia, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Sydney và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Perth đã đồng loạt mở sổ tang và tổ chức lễ viếng Chủ tịch nước.

Linda Wolfson, Phó Vụ trưởng vụ Đông Nam Á thuộc Bộ Ngoại giao và Thương mại Australia, đã bày tỏ niềm tiếc thương sâu sắc trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và gửi lời chia buồn tới gia đình Chủ tịch nước cũng như chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Ngoài ra, đến viếng và tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang còn có bà con Việt kiều, đại diện ngoại giao đoàn.